Thường trực UBND tỉnh Cà Mau vừa có công văn hỏa tốc yêu cầu Giám đốc Công an và Sở Giao thông Vận tải tiếp tục điều tra xác định rõ nguyên nhân gây ra sự cố sập cầu Cái Trăng để xử lý trách nhiệm những tổ chức cá nhân có liên quan.
Như chúng tôi đã đưa tin, vào sáng ngày 13 tháng 1 năm 2017, xà lan chở cát mang tên Đức Thịnh do ông Nguyễn Hà Anh Kiệt làm chủ đã va vào cầu Cái Trăng thuộc ấp Xóm Lớn Ngoài, xã Hàng Vịnh, huyện Năm Căn, Cà Mau.
Sau cú va chạm mạnh nêu trên, cầu Cái Trăng bị sập trụ T2 và hai nhịp cầu gối lên trụ T2, hư hỏng ống cấp nước, đứt cáp viễn thông ngang cầu và làm 5 người dân đang lưu thông qua cầu bị trọng thương.
Sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau xác định nguyên nhân vụ va chạm là do sự cố ngoài ý muốn, sau đó tiến hành xử phạt hành chính người điều khiển phương tiện và buộc chủ phương tiện là ông Nguyễn Hà Anh Kiệt, ngụ khóm 8, phường 8, thành phố Cà Mau khắc phục bồi thường thiệt hại.
Dù nhiều lần cam kết sẽ sửa chữa lại cầu nhưng đến nay chủ xà lan nêu trên vẫn cố tình trì hoãn và không có thiện chí khắc phục sự cố nêu trên.
Việc kéo dài thời gian khắc phục sự cố sập cầu Cái Trăng khiến tuyến đường ô tô từ thị trấn Năm Căn về trung tâm của 4 xã của huyện Năm Căn là Hàng Vịnh, Tam Giang, Tam Giang Đông, Hiệp Tùng bị tê liệt hoàn toàn.
Chính quyền tỉnh Cà Mau cần vào cuộc mạnh mẽ, quyết liệt hơn nữa để sớm khôi phục lại hiện trạng cầu Cái Trăng như trước, người dân được bảo đảm mọi sinh hoạt trong cuộc sống.